Liên quan giữa tình hình giữa Nga và Ukraine, vòng đàm phán trực tiếp giữa hai bên tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Liên quan đến cuộc xung đột hiện nay đã kết thúc với nhiều tín hiệu tích cực khi Ukraine đề xuất lập trường trung lập.
Đối lập đảm bảo an ninh, còn Nga cam kết giảm quy mô hoạt động quân sự tại quốc gia Đông Âu.
Nhà đàm phán Ukraine David Arakhamia ngày hôm qua cũng cho biết nước này và Nga sẽ nối lại đàm phán.
Dưới hình thức trực tuyến vào ngày 1 tháng.
Quan chức cấp cao Ukraine cho hay Kiev đã gợi ý lãnh đạo hai nước nên gặp nhau.
Song Nga phản đối rằng cần giải quyết xong nhiều vấn đề hơn nữa liên quan tới bản dự thảo hiệp ước.
Trước đó cùng ngày, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố đàm phán hòa bình giữa Ukraine và Nga.
Vẫn đang diễn ra, song ở thời điểm hiện tại vẫn chưa có gì cụ thể.
Phát biểu trên sóng truyền hình quốc gia, ông Zelensky cho biết ông không tin tưởng cam kết của Nga.
Về việc giảm các hoạt động quân sự.
trong khi các lực lượng ukraine đã đề xuất cho nga nga đã đề xuất cho nga
Đang chuẩn bị sẵn sàng cho những cuộc tấn công mới của Moscow tại vùng Donbass.
Trong diễn biến liên quan, Bộ Quốc phòng Nga đã thông báo một lệnh ngừng bắn cục bộ trong ngày hôm nay.
Nhằm tạo điều kiện sơ tán dân thường khỏi Mariupol qua cảng Berdyansk do Moscow kiểm soát.
Phía Nga đề nghị có sự tham gia trực tiếp của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Và Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế để hoạt động nhân đạo này diễn ra thành công.
Và đề nghị Kiev gửi đảm bảo tôn trọng vô điều kiện lệnh ngừng bắn bằng văn bản.
Cho các bên trước 6 giờ sáng ngày hôm nay theo giờ địa phương.
Bộ Quốc phòng Nga cũng cho biết đã nhất trí với đề xuất của Kiev về việc mở thêm 4 hành lang nhân đạo mới.
Trong 24 giờ qua, từ Mariupol đến Zaporizhia.